Tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã chủ trì cuộc họp với một số bộ ban ngành về vấn đề chính sách mua sắm, thanh toán bảo hiểm y tế đối với thuốc biệt dược gốc nhằm mục tiêu kép bảo đảm chất lượng nguồn thuốc tốt, phục vụ công tác khám chữa bệnh, đồng thời tiết kiệm quỹ bảo hiểm y tế và chi phí của người dân.
Hiện nay thị trường thuốc của Việt Nam có quy mô khoảng 5 tỷ đô la Mỹ, 22.000 loại thuốc. Số thuốc biệt dược gốc là 755 loại, trong đó có khoảng 150 biệt dược gốc đã hết bản quyền bảo hộ.
Qua thống kê, các loại thuốc biệt dược gốc cả trong thời gian bản quyền và hết bản quyền đắt hơn thuốc generic tương đương gấp 7 đến 8 lần.
Trong các năm 2018, 2019, Quỹ Bảo hiểm Y tế thanh toán riêng thuốc biệt dược gốc chiếm 26,5% tổng thanh toán cho thuốc tân dược.
Đây là con số khá cao so với các nước trên thế giới.
Đại diện Bảo hiểm xã hội Việt Nam ước tính, nếu thay thế khoảng 150 loại biệt dược gốc đã hết thời gian bảo hộ 20 năm bằng thuốc generic tương đương, sẽ tiết kiệm nhiều nghìn tỷ đồng cho quỹ bảo hiểm y tế.
Các ý kiến đồng tình với nguyên tắc bảo đảm nguồn thuốc tốt nhưng không để tình trạng chi phí quá mức cần thiết cho thuốc phát minh, nhất là những loại đã hết thời gian bảo hộ bản quyền.
Chúng ta cần có một lộ trình để giảm việc sử dụng thuốc phát minh, tức là biệt dược gốc, để tiết kiệm tiền cho bảo hiểm y tế và người dân.
Tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cũng yêu cầu Bộ Y tế khẩn trương phối hợp với Phòng Thương mại và Công nghiệp châu Âu, Hoa Kỳ tại Việt Nam.
Sớm hoàn thiện đề án hợp tác giữa Việt Nam và các doanh nghiệp dược phẩm của châu Âu, Hoa Kỳ để tăng cường sản xuất thuốc tại Việt Nam, nhất là rút ngắn quá trình để sản xuất thuốc phát minh, tức là biệt dược gốc.